Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt mục tiêu, định hướng, nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu.
Để phát triển thành phố Việt Trì trở thành thành phố lễ hội về với cội nguồn dân tộc Việt Nam.
giai đoạn đến năm 2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Thành phố Việt Trì được xây dựng và phát triển bao gồm cả khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.
Trở thành thành phố lễ hội về với cội nguồn dân tộc Việt Nam theo hướng đồng bộ, bền vững.
Cả về cơ sở hạ tầng kinh tế, hạ tầng xã hội, hội tụ các điều kiện tốt nhất thực hành di sản.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương và các di sản văn hóa vùng đất tổ đã được UNESCO ghi danh.
Đáp ứng nguyện vọng và nhu cầu văn hóa tín ngưỡng chính đáng của nhân dân.
Củng cố tinh thần, sức mạnh đại đoàn kết, đồng lòng, đồng thuận của toàn dân tộc Việt Nam.
Tạo dựng và hình thành môi trường văn hóa, môi trường sống đặc trưng vùng đất tổ.